Liên quan đến những hoạt động vi phạm pháp luật của công ty tài chính Mirae Asset.
Cụ thể là hoạt động mua bán 15.000 dữ liệu cá nhân của công dân Việt Nam.
Sáu đối tượng đã được mời về trụ sở công an để làm rõ.
9 máy tính để bàn, 8 máy tính xách tay, 108 điện thoại di động và hơn 5.000 trang tài liệu trích xuất đã bị tạm giữ.
Trước đó kiểm tra tại công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mirae Asset Việt Nam.
Tại huyện Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, lực lượng công an phát hiện nhân viên công ty.
Ngoài hoạt động phát triển cho vay cá nhân, còn có hành vi mua bán dữ liệu cá nhân của khoảng 150.000 người Việt Nam.
Các đối tượng đã chủ động tìm mua thông tin trên các diễn đàn hội nhóm kín.
Hoặc thông tin bị lộ lọt từ các tổ chức tài chính.
Sau khi có được thông tin, các đối tượng tiến hành sàng lọc chia theo nhóm tuổi, ngành nghề.
Lĩnh vực hoạt động của khách hàng để bán thông tin và thu lợi bất chính.